Sáng ngày 24 tháng 7 tại quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng, Ban Tổ chức Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Thành ủy Hải Phòng phối hợp tổ chức hội nghị tập huấn nghiệp vụ công tác xây dựng Đảng.
Tới hơn 100 đại biểu lãnh đạo, phóng viên, biên tập viên của hơn 60 cơ quan thông tấn báo chí khu vực phía Bắc.
Tại hội nghị, các chuyên gia đã giới thiệu và trao đổi nội dung 6 chuyên đề: tổng quan về Đảng và công tác xây dựng Đảng.
Những điểm mới về xây dựng chỉnh đốn Đảng trong văn kiện Đại hội 12.
Một số vấn đề mới về xây dựng Đảng từ Đại hội 12 đến nay, định hướng nội dung trọng tâm tuyên truyền về công tác xây dựng Đảng.
Kỹ năng lựa chọn đề tài, khai thác, xử lý thông tin, kinh nghiệm sáng tạo tác phẩm báo chí về xây dựng Đảng.
Giới thiệu về giải báo chí toàn quốc về xây dựng Đảng, giải Búa Liềm Vàng.
Hội nghị diễn ra trong 2 ngày 24 và 25 tháng 7.